Từ tháng 4 năm 2018, đối tượng Võ Anh Tuấn tìm mua số lượng lớn sim điện thoại.
Sau đó đăng tìm trên các diễn đàn Facebook những người có nhu cầu cần tiền.
Rồi thuê hoặc hướng dẫn người đó dùng chứng minh nhân dân và số điện thoại do Tuấn cung cấp.
Để mở tài khoản rồi đưa thông tin tài khoản cho Tuấn cùng mã OTP kích hoạt.
Mỗi trường hợp Tuấn trả 90.000 đồng một khách hàng.
Số tài khoản do Tuấn quản lý và sử dụng.
Cùng lúc này, Tuấn thuê người quen làm việc tại một trường cấp 3 Quảng Bình.
Lập danh sách các học sinh trong trường, hướng dẫn các em điền vào biểu mẫu ngân hàng.
Và ủy quyền cho Tuấn mở tài khoản tại một số chi nhánh ngân hàng Quảng Bình.
Như Vietcombank, BIDV, AB Bank.
Để thuận lợi cho việc tạo tài khoản ngân hàng cho những khách hàng ở xa, ngoại tỉnh.
Tuấn đã yêu cầu cung cấp chứng minh nhân dân và các thông tin cá nhân, ảnh, chữ ký.
Sau đó cấu kết với cán bộ ngân hàng để tạo các tài khoản ngân hàng.
Mà không cần khách hàng đến ngân hàng để kê khai, đăng ký.
Để tạo một ví điện tử, Tuấn chi khoảng 195.000 đồng một ví.
Và được hưởng lợi từ 350.000 đồng đến 700.000 đồng một ví.
Tùy thuộc vào chương trình khuyến mại trong từng thời điểm của các ví điện tử.
Từ tháng 4 năm 2018 đến nay, đối tượng Võ Anh Tuấn đã mua 2.011 sim đăng ký không chính chủ.
Để tạo Gmail và thu thập 1.792 thông tin tài khoản ngân hàng, tương ứng với 1.791 sim điện thoại.
Mỗi tài khoản ngân hàng có thể kích hoạt được 3 ví điện tử.
Momo, Epay, Zalopay và thu lợi bất chính trên 2,6 tỷ đồng.
Mặc dù sau khi Nghị định 49 được ban hành.
Tình trạng sim rác, sim được kích hoạt sẵn đã được cơ quan ban ngành thắt chặt quản lý.
Tuy nhiên, công tác thực tiễn đấu tranh vẫn thấy còn một bộ phận không nhỏ đại lý và nhân viên nhà mạng.
Tiếp tay cho tình trạng sim rác cho đạt.
Đồng thời, việc người dân chưa hiểu hết việc giao thông tin tài khoản ngân hàng.
Như họ tên, mật khẩu đăng nhập, số chứng minh nhân dân.
Tiềm ẩn nhiều rủi ro cho tội phạm lừa đảo qua mạng.
Và việc bán thông tin tài khoản là bị nghiêm cấm và bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua vụ việc Võ Anh Tuấn nhận thấy một số bộ phận ngân hàng trên địa bàn.
Thực hiện chưa nghiêm trong công tác đảm bảo mà bảo mật thông tin khách hàng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang tiếp tục điều tra.
Củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm hành vi phạm tội của Võ Anh Tuấn theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo là những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh viêm đường hô hấp.
Do chủng virus corona mới hay còn gọi là nCoV gây ra.
Thưa quý vị, tin đồn, tin giả là những yếu tố đang làm hoang mang dư luận trong những ngày gần đây.
Và mới đây nhất vào sáng nay, đại diện Bộ Y tế đã tiếp tục bác tin đồn trên mạng xã hội.
Cho rằng một bệnh nhân đang mắc bệnh điều trị tại cơ sở 2 của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đã tử vong.
Trên thực tế, hai bệnh nhân ở tỉnh Vĩnh Phúc hiện trong tình trạng sức khỏe ổn định và không có gì bất thường.
Tính đến 11 giờ trưa nay tại Việt Nam, số người mắc bệnh là 5 trường hợp.
Trong đó có hai công dân Trung Quốc và một người đã khỏi.
Ba công dân Việt Nam đều trở về từ Vũ Hán, Trung Quốc.
Số trường hợp nghi nhiễm ncov có dấu hiệu sốt ho đến từ vùng dịch là 97 trường hợp.
Trong đó có 65 người đã xét nghiệm âm tính, 32 trường hợp.
Tục cách ly theo dõi chặt chẽ.
Ngoài ra có 43 trường hợp sức khỏe bình thường, không có dấu hiệu sốt, ho.
Nhưng vẫn được cách ly theo dõi do có tiếp xúc gần với người nghi ngờ nhiễm ncov.
Dịch đang diễn biến hết sức phức tạp.
Mọi ban ngành địa phương đều đang khẩn trương quyết liệt triển khai các biện pháp để phòng chống dịch.
Tổng cục Quản lý Thị trường Bộ Công Thương cũng vừa có công văn hỏa tốc.
Gửi Cục Quản lý thị trường các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Và Cục Nghiệp vụ Quản lý Thị trường yêu cầu kiên quyết xử lý hành vi lợi dụng dịch bệnh để trục lợi.
Khi mà hiện nay tại một số địa phương đã xảy ra các hiện tượng như là thu gom.
Tăng giá bất hợp lý trang thiết bị y tế, bảo vệ sức khỏe dùng cho việc phòng bệnh.
Trong đó chủ yếu là khẩu trang, nước sát trùng và găng tay y tế.
Để ngăn chặn hành vi đầu cơ, găm hàng, thu lợi bất chính và bảo đảm quyền lợi của người dân trên toàn quốc.
Tổng cục Quản lý thị trường chỉ đạo các cục Quản lý thị trường các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương.
Chỉ đạo các đội quản lý thị trường tăng cường quản lý theo địa bàn nhằm phát hiện xử lý kịp thời.
Các hành vi lợi dụng tình hình khan hiếm hàng hóa trên thị trường để mua vét, mua gom hàng hóa.
Hoặc lợi dụng dịch bệnh để định giá bán bất hợp lý đối với hàng hóa là trang thiết bị y tế.
Bảo vệ sức khỏe dùng để phòng chữa bệnh khi thị trường có biến động về cung cầu.
Giá cả hàng hóa do dịch bệnh của virus ncov. Trong trường hợp phát hiện các hành vi nói trên.
Có dấu hiệu tội phạm thì chuyển ngay cho cơ quan có thẩm quyền để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong thời điểm này, người dân nên hạn chế đến những nơi đông người và có các biện pháp để.
Bảo vệ sức khỏe, tăng đề kháng cho bản thân và những người thân trong gia đình. Trong một diễn.
Biến có liên quan, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng vừa mới đề nghị các địa phương tạm dừng.
Các lễ hội để phòng chống dịch. Bộ đề nghị trong trường hợp cần thiết tạm dừng các hoạt động.
Tập trung đông người, căn cứ tình hình thực tế, chỉ đạo thực hiện nghiêm biện pháp tạm ngừng tổ chức.
Lễ hội theo đúng quy định của Chính phủ về quản lý và tổ chức lễ hội. Lãnh đạo Bộ Văn hóa.
Thể thao và Du lịch cũng đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố chỉ đạo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Sở Văn hóa Thể thao, Sở Văn hóa Thông tin, Thể thao và Du lịch các tỉnh thành phố trực thuộc.
Trung ương tăng cường phối hợp chặt chẽ với Sở Y tế và các cơ quan ban ngành đoàn thể tại địa phương.
Để thường xuyên cập nhật, theo dõi tình hình dịch bệnh, kịp thời thông tin đầy đủ chính xác đến người dân.
Và du khách, đẩy mạnh công tác tuyên truyền tại lễ hội và di tích về các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus ncov gây ra.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Đặng Thị Tươi, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại đường Trần Hưng Đạo, phường Ninh Khánh, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình. Cao 1m55, da mặt có nám tàn nhang và có sẹo cách 1 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Đối tượng Bùi Thị Ánh Tuyết, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xóm 1, thôn Vân Tiến, xã Khánh Vân, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Và đối tượng Phạm Việt Hà, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại số nhà 11/36, ngõ 171, đường Phạm Thận Duật, phố Phúc Khánh, phường Ninh Sơn, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình, phải nhận quyết định truy nã của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Ninh Bình về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.